Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đang tăng cường các biện pháp ứng phó với vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Trong bối cảnh Bình Nhưỡng vừa phóng thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa sử dụng nhiên liệu rắn mới nhất Hwasong 18.
Hàn Quốc ngày hôm nay đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương đối với bốn cựu quan chức cấp cao và quan chức đương nhiệm của Triều Tiên.
Ngoài ra, ba thực thể cũng bị áp đặt trừng phạt, trong đó có một công ty thương mại Triều Tiên liên quan tới các hoạt động xây dựng ở châu Phi và Trung Đông.
Trong khi đó, các ngoại trưởng Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản cũng dự kiến tiến hành hội đàm ba bên tại Jakarta, Indonesia.
Bên lề hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN nhằm tìm kiếm cách thức ứng phó với chương trình tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên.
Trước đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA xác nhận nước này đã phóng thử một tên lửa Hoa Sơn 18 ra vùng biển phía đông hôm 12 tháng 7.